Đã trở thành thông lệ, cứ đến dịp lễ Tết hay giỗ chạp hàng năm, người dân ở xóm Gò Bái lại chung tay cùng nhau chăm lo cho hàng trăm phần mộ vô danh đã được quy tập về đây.
Người mang lễ, người góp công. Đó là câu chuyện cảm động về nghĩa trang tình người của bà con sinh sống quanh gò Bá Xứ, thôn Phú Sơn Nam, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Lá thư nặng trăn trở của trưởng thôn Lê Văn Định đã lay động được tấm lòng của bà con lối xóm, từ đó những đóng góp đầu tiên đã được gửi về.